Y tế cơ sở, đáp ứng công tác phòng chống dịch bệnh. Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị lãnh đạo sở ban ngành địa phương khẩn trương xây dựng các giải pháp và đề án trình cho Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh để sớm có chỉ đạo và triển khai thực hiện.
Ông Đức còn cho biết, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng sớm hoàn thiện đề án nâng cao năng lực y tế phường, xã, thị trấn.
Trong đó tập trung mạng lưới tổ chức cơ sở vật chất, trang thiết bị, phát triển nguồn nhân lực, các cơ chế chính sách thu hút bác sĩ, nhân viên y tế về công tác tại các trạm y tế, bên cạnh đó phát huy hiệu quả của mô hình bác sĩ gia đình.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng trình Hội đồng nhân dân thành phố xem xét thông qua các chính sách đặc thù về củng cố, nâng cao năng lực trạm y tế phường, xã, thị trấn.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng sẽ tập trung chỉ đạo ban ngành, địa phương tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin và khai thác các phần mềm, dữ liệu của ngành y tế.
Quản lý hồ sơ bệnh án tại các trạm y tế, đảm bảo liên thông tuyến trên đạt hiệu quả, từng bước phát triển tốt mô hình bác sĩ gia đình.
Bên cạnh đó, nghiên cứu mô hình hoạt động trạm y tế theo hình thức công tư nhằm đảm bảo chăm sóc sức khỏe cộng đồng tốt nhất có thể.
Có chiến lược đầu tư cơ sở vật chất, cơ sở hạ tầng, trang thiết bị y tế đúng với chức năng nhiệm vụ của y tế cơ sở.
Bên cạnh đó, có giải pháp khai thác sử dụng hiệu quả máy móc, trang thiết bị y tế đã được đầu tư trang bị trước đó.
Ngoài ra, cần có các giải pháp đồng bộ để tháo gỡ những bất cập trong khám bệnh, bảo hiểm y tế, cải thiện danh mục thuốc trong khám chữa bệnh ban đầu.
Cơ chế mua sắm thuốc cho trạm y tế, việc cấp chứng chỉ hành nghề và thi thăng hạng cho đội ngũ y tế mới.
Thưa quý vị và các bạn, trước những tình trạng một số cơ sở y tế có dấu hiệu đùn đẩy không muốn tiếp nhận, khám, đỡ đẻ cho thai phụ.
Ngành y tế Bình Dương đề nghị các đơn vị khẩn trương chấn chỉnh.
Ngày 13 tháng 2, đại diện Sở Y tế Bình Dương thông tin, đơn vị đã có văn bản gửi đến các đơn vị cơ sở y tế trên địa bàn.
Về việc tiếp nhận khám chăm sóc chú đáo đối với thai phụ và trẻ em.
Theo đó, Sở Y tế Bình Dương đề nghị các đơn vị tuyệt đối không được đùn đẩy, từ chối khám.
Chăm sóc phụ nữ có thai khi phát hiện xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Đặc biệt, các cơ sở y tế cần triển khai các hoạt động phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe sinh sản, chăm sóc sản khoa và trẻ sơ sinh.
Tránh đứt gãy chuỗi cung ứng dịch vụ.
Đối với cơ sở khám chữa bệnh có cung cấp dịch vụ sản khoa và chăm sóc trẻ sơ sinh.
Nghiêm túc tuân thủ hướng dẫn tạm thời dự phòng và xử lý COVID-19 do chủng virus SARS-CoV-2.
Ở phụ nữ mang thai và trẻ sơ sinh, phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương, cơ sở y tế.
Các cơ sở cung cấp dịch vụ quản lý thai, khám thai, đỡ đẻ, chăm sóc sơ sinh phải đảm bảo phân luồng.
Và có khu khám bệnh, chăm sóc điều trị riêng cho phụ nữ có thai có kết quả xét nghiệm dương tính.
Trường hợp cần thiết cần tư vấn rõ ràng, phối hợp chuyển thai phụ tới cơ sở điều trị COVID-19 của địa phương.
Hoặc liên hệ ngay với bệnh viện được Bộ Y tế phân công chỉ đạo tuyến trong lĩnh vực để được hỗ trợ về chuyên môn kỹ thuật.
Ngoài ra, Sở Y tế tỉnh Bình Dương giao cho Trung tâm chăm sóc sức khỏe sinh sản Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Phối hợp, hỗ trợ về chuyên môn cho tuyến huyện khi có yêu cầu.
Trước đó, một số người dân phản ánh về việc thai phụ đến khám sinh đẻ tại các cơ sở y tế nhưng không được phục vụ.
Khi cơ sở y tế xét nghiệm phát hiện thai phụ dương tính với SARS-CoV-2 thì từ chối nhận hoặc đùn đẩy đến nơi khác.
Quý vị và các bạn thân mến, giữa lúc các nước chạy đua nới lỏng biện pháp phòng dịch.
Các nhà khoa học Anh lại đưa cảnh báo về nguy cơ xuất hiện biến chủng mới của SARS-CoV-2.
Có thể nguy hiểm hơn và chết chóc hơn cả Omicron.
Giáo sư Mark Woolhouse của Đại học Edinburgh.
Anh đã cảnh báo, quan niệm cho rằng các biến chủng tương lai của SARS-CoV-2 sẽ ít nghiêm trọng hơn rất nguy hiểm.
Biến chủng Omicron không bắt nguồn từ biến chủng Delta, nó bắt nguồn từ một nhóm hoàn toàn khác của virus.
Chúng ta không biết biến chủng mới sẽ bắt nguồn từ đâu, nên chúng ta không thể biết nó có thể gây bệnh như thế nào.
Chung quan điểm này, nhà dịch tễ học Lauren Young của Đại học Warwick đã bình luận.
Mọi người có xu hướng cho rằng virus biến đổi tuyến tính từ alpha đến beta.
đến Delta đến Omicron, nhưng thực tế không đơn giản như vậy.
Quan niệm các biến chủng ngày càng ít nghiêm trọng là hoàn toàn sai.
Một biến chủng mới thậm chí có thể nguy hiểm hơn và chết chóc hơn cả Delta.
David Nabarro, đặc phái viên về COVID-19 của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Cũng lưu ý về sự biến đổi khó lường của biến chủng SARS-CoV-2.
Sau Omicron sẽ có thêm các biến chủng khác.
Nếu chúng dễ lây lan hơn, chúng sẽ trở thành chủng trội.
Ngoài ra, chúng có thể gây ra các triệu chứng khác.
Nói một cách khác.
Chúng có thể chết chóc hơn hoặc gây hệ quả lâu dài hơn.
Quan chức của WHO hối thúc giới chức các nước tiếp tục lên kế hoạch.
Cho nguy cơ xảy ra các làn sóng lây nhiễm khác.
Khiến cho số người nhập viện và nhiễm bệnh tăng mạnh.
Cần khuyến khích mọi người tiếp tục bảo vệ chính mình và người khác.
Nếu không làm điều này, chúng ta có thể đối mặt với những hậu quả nghiêm trọng.
Đại dịch chưa kết thúc, ông Nabarro nói.
Những cảnh báo trên được đưa ra giữa lúc các nước đang chạy đua nới lỏng.
Hoặc dỡ bỏ hoàn toàn các biện pháp phòng dịch do cho rằng biến chủng Omicron ít nghiêm trọng hơn.
Nên số người nhập viện và tử vong do Covid-19 giảm mạnh.
Trong tuần này, hàng loạt quốc gia châu Âu, trong đó có Đan Mạch, Na Uy, Thụy Điển.
đã dỡ bỏ các biện pháp phòng dịch cuối cùng.
Tuyên bố COVID-19 không còn là mối đe dọa đáng kể đối với xã hội.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus vào hôm 11 tháng 2 nói rằng.
Đại dịch Covid-19 có thể đã là giai đoạn cấp tính, trở thành bệnh đặc hữu.
Vào khoảng tháng 6 hoặc tháng 7 năm nay.
Nhưng với điều kiện các nước phải đạt được mục tiêu tiêm chủng đầy đủ vaccine COVID-19.
Cho ít nhất là 70% dân số.
Trước đó, WHO cho rằng còn quá sớm để dỡ bỏ hoàn toàn các biện pháp phòng dịch.
Nhấn mạnh, chưa nơi nào trên thế giới thoát đại dịch.
Chúng ta đã chứng kiến virus biến đổi đột biến, do vậy chúng ta biết rằng.
Sẽ có thêm các biến chủng khác, có thêm các biến chủng đáng lo ngại.
Do vậy chúng ta vẫn chưa thoát đại dịch.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trên cả nước và thế giới sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.